Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin Covid-19.
nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ qua.
Mở đầu bản tin là tin tức về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh Tết đang cận kề, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận những tín hiệu hồi sinh tích cực từ đỉnh dịch đau thương.
Những con số về số ca mắc mới và số ca tử vong đều giảm đến mức ấn tượng.
Vậy thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Trả lời cho câu hỏi trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói.
Chưa thể đưa ra câu trả lời chắc chắn.
Vấn đề được đặt ra trong cuộc họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm trong bối cảnh Tết Nhâm Dần cận kề.
Theo bà Mai, miễn dịch cộng đồng sẽ xuất hiện khi thành phố có thể tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho toàn bộ.
Tuy nhiên, thành phố chưa có hướng dẫn tiêm chủng cho trẻ dưới 12 tuổi.
Do vậy, theo điều kiện dịch tễ, thành phố chưa đạt được các yếu tố miễn dịch cộng đồng.
Dù số ca mắc mới COVID-19 thấp kỷ lục, số người tử vong do COVID-19 giảm sâu đến mức gần như không có.
Người dân vẫn cần thực hiện triệt để quy tắc 5K, không tụ tập, đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người.
Ngành y tế của thành phố tiếp tục triển khai quyết liệt việc tiêm vaccine mũi bổ sung.
Tăng cường nhằm tiến tới đạt các điều kiện của miễn dịch cộng đồng.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho hay.
Bà Mai chia sẻ, hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh đối mặt với thách thức khi chỉ có hai đơn vị thực hiện giải mã gen.
Cho những người nhập cảnh dương tính SARS-CoV-2.
Thời gian giải mã cho mỗi mẫu là 4 ngày, do đó thời gian tới, khi số ca nhiễm biến chủng Omicron tăng.
Ngành y tế thành phố xin ý kiến để giải trình tự gen ngẫu nhiên, không thực hiện giải mã toàn bộ như hiện tại.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, phó giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Đến nay, thành.
Hồ Chí Minh có 92 ca nhiễm biến chủng Omicron, trong số đó có 5 ca cộng đồng với 185 F1 được truy vết đã âm tính.
Số ca cộng đồng đã dừng lại, ngoài ra không phát hiện thêm, ngành y tế chỉ ghi nhận thêm các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Từ những người nhập cảnh.
Ông Tâm nói và cho biết thêm, có một ca nặng nhưng sức khỏe đã ổn định, các trường hợp còn lại không có triệu chứng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Theo hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Người nhập cảnh dương tính sẽ được cách ly tại bệnh viện giã chiến số 12.
Theo đó, đơn vị đã có tờ trình gửi ban chỉ đạo mở rộng hình thức cách ly người nhập cảnh dương tính với SARS-CoV-2.
Việc mở rộng hình thức cách ly sẽ giúp bệnh nhân cảm thấy thoải mái, thuận tiện nhất.
Giúp tăng hiệu quả cho công tác điều trị, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói.
Có thể thấy, dù những dữ liệu ghi nhận tại tp Hcm đều cho thấy những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần thực hiện triệt để quy tắc 5K, không tụ tập.
Đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người, tránh nguy cơ bùng phát dịch thời điểm Tết đến xuân về.
Ngày 25 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Hoạt động tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại vẫn đang tiếp tục diễn ra ở 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đặc biệt, người dân vẫn chưa tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung và nhắc lại.
Thì cần đến trực tiếp điểm tiêm và đăng ký dù không có tên trong danh sách tiêm chủng vẫn được tiếp nhận và tiêm vaccine.
Theo HCDC, tính từ ngày 10 tháng 12 năm 2021 đến ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm được 4,4 triệu liều mũi 3, trong đó có 623.696 triệu mũi bổ sung và 3.797.264 mũi nhắc lại.
Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự, đảm bảo an toàn tiêm chủng và an toàn phòng chống covid mười chín.
Như vậy, kể từ khi tiêm vaccine COVID-19 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được tổng cộng 19,7 triệu liều vaccine covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín đủ liều cơ bản cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bao gồm người từ các tỉnh về tp hcm sinh sống và làm việc.
Tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi của thành phố.
Tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho các đối tượng theo quy định.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2022 bắt đầu.
Vào thời điểm này, sân bay Tân Sơn Nhất đang đón hàng ngàn lượt khách về quê.
Nhất đang nhộn nhịp trở lại sau khi thành phố Hồ Chí Minh là vùng xanh.
Và Chính phủ, Bộ Y tế đề nghị các địa phương không cách ly người dân về quê đón Tết.
Tại khu vực làm thủ tục của Vietnam Airlines.
Nhân viên các hãng liên tục hướng dẫn hành khách vào quầy, khai báo y tế và xếp hàng.
Hành khách chấp hành khá tốt các quy định về phòng dịch.
Không có cảnh chen lấn như những năm trước.
Thông thường những năm trước, dịp cao điểm Tết sẽ bắt đầu từ khoảng ngày 25 tháng Chạp.
Tuy nhiên, năm nay do ảnh hưởng của dịch.
Một số địa phương quy định người dân về quê phải cách ly tại nhà.
Nên nhiều người đặt vé sớm từ khoảng ngày 20 tháng Chạp.
Hoặc chưa vội đặt vé vì chờ diễn biến dịch bệnh.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã trở thành vùng xanh.
Và mới đây, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế đều đề nghị không cách ly người dân về quê ăn Tết.
Nên nhiều người quyết định mua vé giờ chót.
Tại khu vực nhà ga, loa phát thanh của cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Cũng thường xuyên thông tin cho hành khách về việc.
Theo quy định mới nhất của Bộ Y tế, chỉ yêu cầu xét nghiệm SARS cov hai.
Đối với hành khách xuất phát khi lưu trú, cư trú trước chuyến bay.
Tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa.
Hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Những hành khách này cần có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp rt pcr hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Đối với thành viên phi hành đoàn, hủy quy định phải xét nghiệm SARS cov hai.
Định kỳ 7 ngày một lần.
Thưa quý vị và các bạn, với sự điều chỉnh kịp thời các quy định về cách ly của người dân.
Hy vọng rằng mọi người sẽ có một cái Tết ấm áp và an toàn bên gia đình và người dân.
Thưa quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã sắp đi qua năm 2021.
Với thật nhiều khó khăn và nỗi buồn khi dịch bệnh diễn biến hết sức tồi tệ.
Nhân buổi chúc Tết và tặng quà đội ngũ cán bộ y bác sĩ.
Nhân viên y tế tp hcm vào ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có những chia sẻ chân thật.
Về công tác phòng chống dịch thời gian qua tại tp hcm.
Trong buổi chúc Tết, Thủ tướng chia sẻ những khó khăn mất mát hy sinh của nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh do tác động của dịch bệnh trong năm 2021.
Theo Thủ tướng, Thành phố Hồ Chí Minh đã làm thay đổi tư duy, biện pháp trong phòng chống dịch.
Thực hiện các thí điểm có tính chất quyết định trong phòng chống dịch.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một thành phố xanh.
Người đứng đầu chính phủ phân tích, khi dịch Covid-19 với biến chủng Delta lây lan nhanh.
Và nguy hiểm xâm nhập sâu vào nước ta trong lúc chưa có đủ vaccine.
Khi vaccine khang hiếm trên toàn cầu, chưa có thuốc điều trị, chưa hiểu biết về biến chủng mới.
Chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó, năng lực y tế còn hạn chế.
Chúng ta không tránh khỏi những lúng túng ban đầu.
Thủ tướng chia sẻ, thời điểm khó khăn nhất, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị ban bố tình trạng.
Khẩn cấp, chúng ta đã áp dụng nhiều biện pháp di dời dân ở Bắc Ninh, Bắc Giang rất hiệu quả.
Có thời điểm, chúng tôi đã tính tới phương án di dời người dân của một quận.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng dân số một quận tại thành phố Hồ Chí Minh tương đương nhiều tỉnh khác di dời đi đâu?
Rất khó khăn.
Thủ tướng đã báo cáo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trao đổi với các đồng chí lãnh đạo.
Đảng, nhà nước, lãnh đạo các bộ ngành và đi tới quyết định không tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Nhưng áp dụng một số biện pháp như tình trạng khẩn cấp.
Hàng loạt biện pháp quyết liệt đã được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương quyết định tăng cường.
Lực lượng quân đội, công an, y tế cho các thành phố và các tỉnh phía Nam, thiết lập hàng trăm trạm.
Y tế lưu động trong thời gian ngắn, điều trị F, cung cấp thuốc và hướng dẫn điều trị tại nhà.
Ưu tiên vaccine cho tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine, góp phần để Việt Nam.
Từ một nước có tỷ lệ tiêm vaccine rất thấp trở thành một trong sáu nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine.
Cao nhất trên thế giới.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã bình tĩnh, tự tin mở cửa trở lại, thực hiện hiệu quả chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, qua khó khăn thách thức, thành phố và ngành y tế đã trưởng thành lên rất nhiều.
Năm 2022, khó khăn thách thức sẽ nhiều hơn là thời cơ và thuận lợi, dịch bệnh vẫn có thể diễn biến phức tạp.
Với các biến chủng mới.
Thủ tướng đề nghị thành phố Hồ Chí Minh không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, tiếp tục sơ kết tổng kết thực tiễn để phòng chống dịch tốt hơn.
Triển khai hiệu quả chương trình tổng thể phòng chống dịch trong năm 2022, 2023, chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.